Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vừa qua, Hà Nội đã cho phép khối lớp 12 đi học trực.
Tiếp trở lại. Tuy nhiên, một số trường học có số học sinh đi học trở lại rất thấp. Thậm chí ngày hôm nay, có một trường trung học phổ thông tại Hà Nội chỉ có duy nhất một học sinh tới trường. Trước sự việc này, lãnh đạo Sở Giáo dục Hà Nội đã nói gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Tại trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông có tất cả 681 học sinh khối 12, chia làm 15 lớp.
Theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo, mỗi buổi học chỉ có 50% số lớp 12 đến trường.
Cụ thể, trường chia 7 lớp học trực tiếp vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Tám lớp còn lại đến trường vào ngày thứ ba, thứ năm, thứ bảy.
Như vậy, theo kế hoạch mỗi ngày trường sẽ đón khoảng hơn 300 học sinh khối 12.
Trao đổi với Vietnamnet, bà Phạm Thị Kiều Anh, Phó hiệu trưởng nhà trường cho hay.
Do thực tế tình hình dịch bệnh tại địa bàn.
Nên trong ngày đầu tiên 6 tháng 12 chỉ có 33 học sinh đến trường.
Chỉ đạt khoảng 10% tổng số học sinh của nhóm học ngày chẵn.
Thế nhưng đó chưa phải là con số thấp nhất, bởi ngày 7 tháng 12, số học sinh đến trường chỉ là 9.
Như vậy, tổng cộng cả hai buổi đầu tiên trở lại trường học.
Chỉ có 42 trên 681 học sinh đi học trực tiếp.
Chỉ hơn 6,1% trên tổng số học sinh khối 12 của trường.
Ngày 8 tháng 12 có 27 học sinh, tức đã giảm 6 em.
Từ 33 xuống 27 ở nhóm học sinh học ngày chẵn đến trường.
Còn ngày hôm nay, ngày 9 tháng 12 được biết chỉ có duy nhất một em.
Tức đã giảm 8 em, từ 9 xuống 1 ở nhóm học sinh học ngày lẻ đến trường.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho rằng.
Chuyện này là bình thường vì một bộ phận cha mẹ học sinh còn tâm lý e ngại.
Nên không dám cho con trở lại trường.
Tuy nhiên, theo ông Tiến, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vẫn đánh giá rất cao các trường.
Dù có ít học sinh đi học nhưng vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Và linh hoạt các hình thức để đáp ứng nhu cầu đa dạng của học sinh trong bối cảnh dịch bệnh.
Theo ông Tiến, cách làm của trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông là điển hình.
Cho nỗ lực của trường học có thể dần mở cửa trở lại.
Với những trường hiện dựa trên ý kiến của phụ huynh chưa tổ chức dạy học trực tiếp.
Ông Tiến cho hay, tại cuộc họp với lãnh đạo các trường trung học phổ thông sáng ngày 8 tháng 12.
Sở Giáo dục Đào tạo đã quán triệt chỉ đạo hiệu trưởng các trường cần thể hiện rõ trách nhiệm.
Theo đó, một mặt cần tăng cường công tác tuyên truyền tới phụ huynh về công tác phòng chống dịch của nhà trường.
Để giúp họ an tâm. Mặt khác còn phải giúp gia đình và học sinh hiểu giá trị của việc đi học trực tiếp.
Ông Tiến cho hay, khi Ủy ban Nhân dân thành phố đã quyết định cho học sinh trở lại trường.
Thì các cơ sở giáo dục cần thực hiện nghiêm túc và đáp ứng nhu cầu được đến trường của học sinh.
Dù ở đó số lượng này là rất nhỏ.
Tôi cho rằng hiệu quả của việc đi học trực tiếp cũng như công tác phòng dịch nghiêm túc ở trường.
Sẽ lan tỏa và giúp thay đổi quan điểm đối với những phụ huynh và học sinh còn e ngại.
Theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Chia học sinh khối lớp 12 làm hai nhóm để đến trường học trực tiếp.
Xong buổi đầu tiên chỉ có 33 học sinh đến trường, buổi thứ hai chỉ có 9 em, buổi hôm nay chỉ có duy nhất một em.
Tuy nhiên, ban giám hiệu nhà trường không quá bất ngờ với những con số này.
Bởi khi có quyết định cho học sinh đi học trở lại, theo phó hiệu trưởng nhà trường.
Dù ít học sinh đi học, nhà trường vẫn mở cửa trường. Theo bà Phạm Thị Kiều Anh, Phó hiệu trưởng.
Trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông, trong trường hợp số học sinh đến trường tiếp tục ít.
Và thậm chí không có em nào, giáo viên nhà trường vẫn lên lớp dạy học bình thường.
Khi không học sinh nào đến trường học thì chuyển sang dạy trực tuyến ngay tại lớp học.
Nhà trường tiến hành phương thức giảng dạy trực tiếp song song với trực tuyến.
Như vậy học sinh nào đến lớp thì học trực tiếp, còn em nào không đến lớp được thì học qua trực tuyến.
Nhưng vẫn cùng giờ học của các bạn trên lớp.
Những trường hợp nào mà phụ huynh chưa cảm thấy yên tâm thì hoàn toàn có quyền quyết định học trực tuyến tại nhà.
Nhà trường hoàn toàn thoải mái về việc này và không ép buộc.
Nhiệm vụ của nhà trường là mở cửa đón học sinh và chuẩn bị những phương án đón đảm bảo an toàn nhất.
Song vẫn dạy trực tuyến cho những học sinh chưa thể đến trường vì liên quan dịch bệnh, Bảo Anh nói.
Bảo Anh cho hay trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông nằm ở địa bàn cấp độ 2 về dịch bệnh.
Nên đủ điều kiện dạy học trực tiếp theo hướng dẫn của thành phố.
Tuy nhiên, nhiều học sinh lại cư trú ở khu vực lân cận có tình hình dịch bệnh phức tạp.
Nhiều ổ dịch phát sinh như phường Phố Huế cấp độ 3, không ít học sinh ở khu vực phong tỏa hoặc phải cách ly y tế.
Tính đến thời điểm này, học sinh của trường có đến 12 em vào diện F.
Trong 3 ngày vừa qua, trường đã tăng thêm 4 học sinh F.
Những học sinh này nếu đến trường thì giờ đây sẽ rất phức tạp bởi ảnh hưởng đến những học sinh khác, bà Oanh chia sẻ.
Chính vì vậy, nhà trường cũng chỉ chuẩn bị tối đa các phương án để đón học sinh.
Và động viên học sinh bởi học trực tiếp sẽ hiệu quả hơn.
Nhưng nếu phụ huynh và học sinh còn lo ngại và không đến trường cũng là điều dễ thông cảm.
Bảo Anh cho biết thêm, trong đợt tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh toàn trường.
Có một học sinh của trường đến tiêm là F, dẫn tới cả lớp cùng giáo viên chủ nhiệm trở thành F1.
Và đang phải cách ly từ hôm đó đến nay.
Ngoài Hà Nội đã cho phép học sinh đi học trực tiếp trở lại.
Các tỉnh thành khác trên cả nước cũng đang có kế hoạch cho học sinh đi học trực tiếp.
Sau đây là cập nhật lịch học của các tỉnh thành, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trong tình hình dịch hiện nay, các trường học khi mở cửa trở lại đều phải chuẩn bị tốt.
Các điều kiện cơ sở vật chất, vật tư y tế, nhân sự, diễn tập xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Khi đón học sinh trở lại trường học, nhưng xuất hiện các học sinh có biểu hiện ho, sốt.
Bên cạnh đó, khi trường học mở cửa, nhà trường, các thầy cô cũng như các bậc phụ huynh.
Cần nâng cao tinh thần trách nhiệm để giữ nhiệm vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh thông báo khẩn điều chỉnh kế hoạch cho học sinh đi học trực tiếp.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố quyết định tạm thời tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục cho trẻ 5 tuổi và học sinh lớp 1 cho đến khi có thông báo mới.
Từ ngày 13 tháng 12, chỉ thí điểm tổ chức học tập trực tiếp cho khối 9, lớp 12.
Đối với các cơ sở giáo dục đủ điều kiện an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và đã được ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp Thủ Đức, các quận huyện kiểm tra.
Thẩm định và phê duyệt kế hoạch phương án phòng chống dịch covid mười chín tại đơn vị.
Tại Thừa Thiên Huế, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh vừa thống nhất cho tất cả các trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn được tổ chức dạy học trực tiếp bình thường từ ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Đối với các trường trung học cơ sở đã tổ chức tiêm vaccine mũi một cho tất cả các học sinh.
Từ mười hai tuổi đến mười năm tuổi, đủ 14 ngày được tổ chức dạy học trực tiếp bình thường.
Hà Nội đã cho học sinh lớp 12 đến trường học trực tiếp, nhưng tại trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Hai Bà Trưng, buổi đầu tiên chỉ có 33 học sinh đến trường, buổi thứ hai có 9 em.
Ban giám hiệu nhà trường, quan điểm của trường là chấp hành nghiêm văn bản chỉ đạo của thành phố.
Và Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội. Vì vậy, dù có một học sinh đi học cũng phải có giáo viên giảng dạy.
Nhà trường vẫn quyết định mở cửa trường đón các em với phương thức phòng dịch kỹ càng.
Tại Hải Dương, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Dương đã cho phép các cơ sở giáo dục trực thuộc.
Và học sinh tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn xã Liên Hồng, phường Cẩm Thượng đi học trở lại.
Từ ngày 7 tháng 12. Các trường tổ chức dạy học một buổi một ngày, không ăn bán trú tại trường.
Các cơ sở giáo dục chỉ được cho học sinh trở lại trường học trực tiếp khi bảo đảm điều kiện phòng chống dịch.
Các trường mầm non trên địa bàn thành phố tiếp tục nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Tuy nhiên, để có thời gian chuẩn bị chú đáo, bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trường tiểu học, trung học cơ sở Cẩm Thượng cho học sinh đi học từ ngày 8 tháng 12.
Trường tiểu học, trung học cơ sở Liên Hồng cho học sinh đi học từ ngày 9 tháng 12.
Tại Hậu Giang, các trường học đang nỗ lực rà soát, bảo đảm cơ sở vật chất.
Xây dựng các phương án phòng chống dịch covid mười chín an toàn.
Khi tỉnh có quyết định cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Tại Lào Cai, ngày 8 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Lào Cai đã có văn bản yêu cầu các trường mầm non.
Nhóm trẻ lớp mẫu giáo độc lập tư thục, các trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn ba phường.
Bắc Cường, Cốc Lếu, Lào Cai tiếp tục cho học sinh học tại trường từ ngày 9 tháng 12.
Các trường phải chuẩn bị đầy đủ điều kiện phòng chống dịch bệnh như vệ sinh khử khuẩn trường.
Lớp, khu vực bán trú, nước sát khuẩn, máy đo thân nhiệt và phương án đón trả học sinh.
Trước khi các em quay trở lại trường học trực tiếp.
Tại Nghệ An, qua lấy mẫu xét nghiệm, lực lượng chức năng đã phát hiện một học sinh trường trung học.
Phổ thông Quỳ Châu mắc COVID-19 và 9 trường hợp F0, đồng thời xác định hàng trăm F1 liên quan.
Theo lãnh đạo Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Quỳ Châu, hiện tại lực lượng chức năng đang khẩn trương xét nghiệm.
Để bóc tách F, điều tra dịch tễ và lịch sử tiếp xúc, tiếp tục điều tra những trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh.
Trường Trung học phổ thông Quỳ Châu cho toàn bộ học sinh nghỉ học, chuyển sang hình thức dạy học trực tuyến.
Để phòng chống dịch.
Ngoài ra, những trường hợp học sinh là F1 được giao cho các địa phương để tổ chức cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Trong tình hình dịch bệnh hiện nay, các trường học khi mở cửa lại đều phải chuẩn bị tốt các điều kiện cơ sở vật chất.
Vật tư y tế, nhân sự, diễn tập xử lý các tình huống có thể xảy ra khi đón học sinh trở lại trường học.
Nhưng xuất hiện các học sinh có biểu hiện ho, sốt.
Bên cạnh đó, khi trường học mở cửa, nhà trường, các thầy cô cũng như các bậc phụ huynh cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Để giữ nghiêm các quy định phòng chống dịch, giữ gìn sức khỏe cho bản thân và toàn cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.